Bộ Công Thương đã tổ chức lễ phát động chiến dịch Giờ trái đất tại Việt Nam năm 2015.
Đây là sự kiện thường niên được tổ chức vào tháng 3 hàng năm với mục đích hướng tới thay đổi hành vi.
Bắt đầu cho lối sống xanh vì một thế giới tươi đẹp hơn.
Chiến dịch Giờ trái đất năm 2019 tại Việt Nam được triển khai rộng rãi khắp 64 tỉnh thành phố trên cả nước.
Với thông điệp tiết kiệm năng lượng, bảo vệ trái đất.
Nhiều hoạt động ý nghĩa sẽ được tổ chức trong chuỗi chiến dịch.
Như các hoạt động kết nối cam kết sử dụng điện tiết kiệm và hiệu quả tại các doanh nghiệp.
Tuyên truyền hộ gia đình, kết nối các nhà máy thực hiện sáng kiến tiết kiệm điện trong sản xuất.
Cùng nhiều hoạt động nghệ thuật khác.
Chiến dịch năm nay nhằm kêu gọi mọi cá nhân, tổ chức tại Việt Nam tham gia các hoạt động tiết kiệm năng lượng.
Và hơn xa nữa là hành động hưởng ứng bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
nghị thức tắt đèn giờ trái đất hai nghìn mười chín sẽ diễn ra từ hai mươi h đến hai mươi một h ba mươi ngày ba mươi tháng ba